Trong khi đó, cộng đồng quốc tế tiếp tục tận dụng việc gia hạn lệnh ngừng bắn giữa Hamas và Israel.
Để chuyển thêm nhiều hàng viện trợ đến giải Gaza.
Nhà Trắng ngày hôm qua thông báo Mỹ đã gửi hơn 24,5 tấn vật tư y tế và lương thực.
Cho các trung tâm hậu cần nhân đạo tại Ai Cập để chuyển tới cho người dân tại Gaza.
Và đây là chuyến bay chở hàng viện trợ đầu tiên của Mỹ đến khu vực.
Kể từ khi xung đột Hamas-Israel bùng phát vào ngày bảy tháng 10.
Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Jake Sullivan cho hay các quan chức Liên Hợp Quốc sẽ tiếp nhận.
Và vận chuyển lô hàng viện trợ trên từ khu vực Bắc Sinai của Ai Cập.
Giáp với giải Gaza do Hamas kiểm soát tới lãnh thổ Palestine đang bị ảnh hưởng nặng nề bởi xung đột.
Dự kiến trong những ngày tới, Mỹ sẽ thực hiện thêm hai chuyến bay chở hàng viện trợ.
Cho người dân tại giải Gaza.
Động thái của Mỹ được đưa ra trong bối cảnh chương trình lương thực thế giới WFP của Liên Hợp Quốc.
Cảnh báo nguy cơ xảy ra nạn đói ở Gaza.
Nếu nguồn cung cấp thực phẩm nhân đạo bị gián đoạn.
Đồng thời kêu gọi quốc tế cung cấp thực phẩm thường xuyên và liên tục cho giải đất này.